Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng đoàn công tác chính phủ vừa đến thăm và làm việc tại tổ hợp.
Bô xít Nhôm Lâm Đồng thuộc địa bàn huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng. Phó Thủ tướng đã đi khảo sát.
Thực tế tại một số địa điểm khai thác quặng, khu vực sản xuất của tổ hợp và thăm tặng quà Tết.
Một số gia đình tại huyện Bảo Lâm.
Báo cáo với Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, lãnh đạo Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam cho biết.
Sau 3 năm đi vào hoạt động, đến nay các hạng mục của dự án đã hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Đạt 95% công suất thiết kế, mục tiêu năm 2017, tập đoàn tiếp tục nâng tải và duy trì sản xuất ổn định.
Ở mức 100% công suất thiết kế, bảo đảm an toàn sản xuất môi trường, đồng thời tập trung tối ưu hóa.
Các khâu trong dây chuyền sản xuất, quản trị tốt chi phí và phấn đấu có lợi nhuận trong năm 2017.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng biểu dương những kết quả mà tổ hợp.
Bô xít nhôm Tân Rai đạt được trong thời gian qua. Phó Thủ tướng lưu ý các đơn vị tiếp tục rà soát dự án.
Để điều chỉnh công nghệ phù hợp, bảo đảm hoạt động hiệu quả, cải thiện khả năng quản lý.
Chủ động nâng cao năng lực sản xuất kinh doanh của tổ hợp.
Nhân dịp Tết Nguyên đán 2017, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã đến thăm.
Trao 25 phần quà tặng những người có uy tín vùng đồng bào dân tộc thiểu số huyện Bảo Lâm.
Công nhân nhà máy Alumin Tân Rai có hoàn cảnh khó khăn, qua đó giúp người dân đón Tết cổ truyền đầm ấm.